Vào tối ngày hôm qua, mùng 4 tháng 2, tỉnh Cao Bằng đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận bảo vật quốc gia đôi chuông chùa Viên Minh và đền Quang Triều.
Quần thể di tích lịch sử văn hóa thuộc xóm Đào Quận, xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng.
Đây là một quần thể di tích bao gồm 4 di sản văn hóa vật thể được xếp hạng.
Đó là chùa Viên Minh, đền Quan Triều và đôi chuông cổ được bảo tồn tại quần thể di tích này.
Việc công nhận bảo vật quốc gia đối với đôi chuông chùa Viên Minh và đền Quan Triều.
Là dịp để tôn vinh và giáo dục truyền thống lịch sử, cách mạng cho nhân dân các dân tộc tỉnh Cao Bằng.
Động viên nhân dân phát huy lòng tự hào về các giá trị truyền thống của quê hương.
Để từ đó nỗ lực xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Đây cũng là dịp để tỉnh Cao Bằng giới thiệu, quảng bá, nâng cao các giá trị văn hóa đặc trưng của đất và người Cao Bằng.
Tạo bước chuyển mới cho thành phố trên đường hội nhập và phát triển.